Tại Công an tỉnh Nam Định vừa diễn ra hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra đối với Đảng ủy Công an tỉnh Nam Định.
Về công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Tham dự hội nghị có đoàn kiểm tra Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đoàn Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định do đồng chí Phạm Gia Túc, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định làm trưởng đoàn.
Đoàn kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đánh giá Đảng ủy Công an tỉnh Nam Định đã kịp thời tham mưu Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành nhiều văn bản để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện hiệu quả chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh.
Luôn được Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định chỉ đạo triển khai đồng bộ, quyết liệt.
Chú trọng việc quản lý người nghiện, người có dấu hiệu sử dụng ma túy tổng hợp là giải pháp quan trọng để phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm về ma túy.
Đã đấu tranh triệt phá nhiều điểm, tụ điểm ma túy phức tạp, nhiều đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên tỉnh, xuyên quốc gia.
Cụ thể, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022, các đơn vị thuộc Công an tỉnh Nam Định đã khởi tố 1.180 vụ án.
Bị can phạm tội về ma túy, kết luận điều tra đề nghị truy tố 1.157 vụ án, 1.296 bị can.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả mà toàn lực lượng công an tỉnh Nam Định đã đạt được.
Đồng thời, chỉ rõ những hạn chế tồn tại và yêu cầu công an tỉnh Nam Định quyết liệt khắc phục, thực hiện đạt kết quả tốt hơn nữa trong thời gian sớm nhất.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định, Bí thư Tỉnh ủy Phạm Gia Túc khẳng định.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tiếp tục ủng hộ, tạo điều kiện hơn nữa để lực lượng công an tỉnh tiếp tục đạt thành tích tốt hơn trong công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trên địa bàn tỉnh.